Ngày 21 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA đã tổ chức lễ ký kết các thỏa thuận hợp tác.
Về dự án cải tạo phục hồi đường cống thoát nước cũ xuống cấp bằng công nghệ không đào hở.
Và tăng cường năng lực quản lý đường sắt đô thị.
Đây là lần đầu tiên công nghệ không đào hở của Nhật Bản được áp dụng tại Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh tin tưởng dự án này giúp cải tạo các đường cống thoát nước cũ, xuống cấp ở khu vực trung tâm thành phố.
Và không làm ảnh hưởng đến môi trường, đời sống người dân.
Với hai thỏa thuận vừa ký, Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng sẽ tạo ra những xung lực quan trọng, thể hiện dấu ấn đậm nét của Nhật Bản.
Trong chiến lược phát triển cơ sở hạ tầng của thành phố.
Tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên, Thành phố Hồ Chí Minh xác định năm 2020 là năm tăng tốc, bứt phá trong xây dựng.
Để tiến tới chuẩn bị cho việc đưa vào vận hành vào cuối năm 2020.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị phía Nhật Bản quan tâm, thúc đẩy sớm ký kết hiệp định vay cuối cùng cho dự án.
Hiệp định vay số 4 và thường xuyên quan tâm, theo dõi, đôn đốc nhà thầu tập trung nguồn lực thi công, đảm bảo an toàn, chất lượng công trình.